Thưa quý vị, ngay sau lễ khai giảng năm học mới, nhiều trường học trên địa bàn Hà Nội đã bắt đầu ghi nhận có học sinh bị đau mắt đỏ hay còn gọi là viêm kết mạc cấp.
Đến nay đau mắt đỏ đã lan thành dịch và các trường đã đưa ra nhiều biện pháp để phòng tránh bệnh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Những em nhỏ ở lứa tuổi mầm non là độ tuổi dễ bị mắc những bệnh truyền nhiễm.
Do đó, các cô giáo, người tiếp xúc thời gian dài bên các con đã thường xuyên quan tâm nhắc nhở để các con có thể phòng bệnh. Ở lớp, cô không dạy cho con dụi mắt và dùng khăn mặt riêng và rửa tay thật sạch sẽ. Mỗi hoạt động của nhà trường cũng như ở lớp thì.
Các cô đã chuẩn bị cho các con những ca, cốc và những khăn mặt riêng của các con.
Các cô sẽ vệ sinh hàng ngày cho các con trong từng hoạt động một.
Trong hoạt động thì các con sẽ đi rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn và sau mỗi hoạt động trong học, ở trường một ngày ạ.
Nêu cao tinh thần cảnh giác với dịch, các phòng giáo dục và đào tạo đã triển khai những yêu cầu chống dịch đau mắt đỏ đến tất cả các trường học theo yêu cầu của Sở Y tế Hà Nội.
Sau mỗi giờ học, những chiếc cốc trong lớp lại được đun sôi.
Đây là việc nhà trường thường làm để giảm bớt nguy cơ mắc bệnh mỗi thời điểm giao mùa.
Danh sách số em mắc bệnh đau mắt đỏ trong ngày, sổ theo dõi y tế thường xuyên được cập nhật để có thể truyền tải thông tin giữa nhà trường, phụ huynh, chăm sóc trẻ tốt hơn khi trẻ có dấu hiệu mắc bệnh đau mắt đỏ.
Y tế thì thường xuyên đi kiểm tra, nắm bắt những cái thông tin kịp thời đối với các lớp, phòng tránh dịch đau mắt đỏ.
Bất kể một bạn học sinh nào bị đau mắt đỏ thì nhân viên y tế cũng đã hướng dẫn cụ thể đối với.
Giáo viên của lớp đó để thực hiện công tác vệ sinh và cũng phối kết hợp với phụ huynh cho các con nghỉ và điều trị tại nhà.
Giáo viên chủ nhiệm có thể gửi về các nhóm Zalo ở trong cái nhóm phụ huynh của mình.
Bên cạnh đó thì các cô giáo sẽ dạy lồng ghép vào các tiết dạy về cái cách phòng bệnh cũng như là phòng bệnh đau mắt đỏ nói riêng.
Lớp thì nhà trường sẽ cho các cô lao công cũng như là giáo viên hàng ngày mình có khử khuẩn lớp học này, có vệ sinh phòng ăn, phòng ngủ.
Và cả xe tuyến.
Thống kê sơ bộ của Bệnh viện Mắt Trung ương cho thấy, thời gian gần đây ghi nhận khoảng gần 1.000 trường hợp đến khám đau mắt đỏ mỗi tuần.
Trong đó chủ yếu là học sinh, đặc biệt là cấp học mầm non và tiểu học vì khả năng phòng vệ của các em còn nhiều hạn chế.
Ngành y tế khuyên cáo hạn chế tự sử dụng dung dịch nhỏ mắt, không áp dụng biện pháp dân gian bởi có nguy cơ gây bỏng, hỏng giác mạc của trẻ và những biến chứng khác.